Trong bối cảnh chuyển đổi cơ cấu kinh tế, đặt ra thách thức nâng cao năng suất đối với lực lượng lao động của nước ta.
Điều này tác động không nhỏ lên công tác đào tạo, nâng cao kỹ năng nghề cho người lao động.
Không chỉ đối với đối tượng ngay sau khi tốt nghiệp phổ thông mà với cả ngay những lực lượng đang làm việc trong các nhà máy xí nghiệp hiện nay.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Anh Hồ Văn Danh, người dân tộc Tà Ôi, huyện A Lưới, năm nay đã 27 tuổi.
Sau khi tốt nghiệp phổ thông, anh đi làm, nhưng sau một thời gian dài liên tục bị sa thải.
Anh quay lại đi học tại trường cao đẳng nghề Thừa Thiên Huế để học nghề.
Trước đây tôi có đi làm nhưng mà do không có bằng nghề nên cũng rất khó trong việc xin việc làm, về lương thì thấp.
Đây không chỉ là câu chuyện của riêng anh Hồ Văn Danh mà là câu chuyện của rất nhiều lao động phổ thông hiện tại.
Hoặc ngay cả với những người làm việc tại các nhà máy, công xưởng, với một khâu công việc trong cả một hệ thống dây chuyền.
Không chỉ là đối với cái quá trình phát triển lâu dài của cái nguồn nhân lực trong tương lai.
Mà chúng ta phải đào tạo kể cả cái lao động hiện trạng đang nằm trong các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất của chúng ta.
Hai cái đối tượng chúng ta phải quan tâm đó là lao động phổ thông và lao động tay nghề thấp, lao động chưa qua đào tạo.
Ghi nhận tại Thừa Thiên Huế trong thời.
Gian gần đây, sự phối hợp của các doanh nghiệp với các trường nghề trong việc đào tạo đặt hàng.
Thậm chí phối hợp với nhà trường để mở các lớp học nâng cao kỹ năng, có bằng nghề để tuyển chọn cho công nhân lên vị trí cao hơn trong công ty.
Nhiều doanh nghiệp thuộc khu công nghiệp Phú Bài, Huế cũng đã có những bước hợp tác sâu với nhà trường trong vấn đề này. Đội mũ hồng
Tạo về công ty cũng đào tạo cũng tốt, trải qua họ cũng nâng tay nghề của mình.
Cũng tạo điều kiện để mình nâng tay nghề của mình, cũng tạo điều kiện để mình học hỏi thêm thêm mọi thứ.
hiện nay thì công ty chúng ta
Chúng tôi có hai hình thức hợp tác với trường.
Thứ nhất là hợp tác để đào tạo công nhân có tay nghề sơ cấp về làm việc tại công ty.
Cái hình thức thứ hai là hợp tác để đào tạo trung cấp nghề liên thông lên cao đẳng cho đội ngũ cán bộ và công nhân làm việc lâu năm ở công ty.
Việc phối hợp với các trường nghề từ việc đặt hàng đào tạo đến mở lớp đào tạo cho người đang đi làm.
Đã đem lại kết quả rõ rệt, đã được cả doanh nghiệp và nhà trường ghi nhận.
Trong những năm sau này thì nhờ cái quá trình phối hợp chặt chẽ.
Cho nên cái chương trình phương pháp của trường là phù hợp với là cái yêu cầu doanh nghiệp.
Rồi học sinh được thực tập thực sự ở doanh nghiệp, thực sự làm ra sản phẩm.
Do đó khi các em tốt nghiệp thì chất lượng rất tốt và hầu như đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, hiện tại, công tác phối hợp giữa nhà trường và doanh nghiệp trong đào tạo liên thông từ trung cấp lên cao đẳng vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Trong việc bố trí sắp xếp thời gian, nhân lực, cơ sở vật chất. Điều này sẽ dần được tháo gỡ trong thời gian tới.
Với những cơ chế hấp dẫn hơn đối với các doanh nghiệp khi đầu tư hợp tác với các trường nghề.